Tàu Federal Cardinal, quốc tịch Panama, đang trên hành trình từ Singapore đi Thiên Tân, Trung Quốc.
Khi đến vị trí cách mũi Vũng Tàu khoảng 135 hải lý về phía đông nam.
Thì trên tàu có một thuyền viên quốc tịch Philippines bất tỉnh.
Thuyền đã liên lạc với Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Cục Hàng hải Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị hỗ trợ.
Tàu SIR 272 nhận nhiệm vụ đi cứu nạn và đến 0 giờ 10 phút ngày 23 tháng 4.
Đã đưa nạn nhân về đến cầu cảng trung tâm tại Vũng Tàu để đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Sau khi làm xét nghiệm nhanh COVID-19 đối với nạn nhân, bước đầu cho kết quả âm tính.
Để bảo đảm an toàn trong công tác phòng dịch, trung tâm đã tiến hành phun khử trùng.
Tại tàu SAR 272, tạm thời cách ly, theo dõi sức khỏe đội cứu nạn tham gia cấp cứu nạn nhân.
Theo phương án đã ban hành.